Hôm nay ngày 22 tháng 4, kỷ niệm 149 năm ngày sinh của Vladimir Ilyich Lenin.
Vị lãnh tụ lỗi lạc của giai cấp công nhân và nhân dân lao động trên toàn thế giới.
Di sản mà người để lại là những bài học vô giá về lập trường, quan điểm.
Nguyên tắc tính đảng trong chiến lược, đạo đức trong sáng cộng sản chủ nghĩa.
Thực tiễn hoạt động cách mạng cùng với những tư tưởng của ông có giá trị trường tồn.
Và giữ vị trí đặc biệt quan trọng đối với phong trào cách mạng thế giới.
Ông là một lãnh tụ thiên tài, người đã lãnh đạo cuộc cách mạng tháng 10 Nga vĩ đại thành công.
Khai sinh ra nhà nước xã hội chủ nghĩa đầu tiên trên thế giới.
Mở ra một thời đại huy hoàng trong lịch sử của toàn nhân loại.
Đó chính là thời đại quá độ đi lên chủ nghĩa xã hội.
Đối với cách mạng Việt Nam, tư tưởng của Vladimir Ilyich Lenin đã mở ra chân trời mới.
Soi đường cho nhân dân ta trong cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc và xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Nhờ sự vận dụng sáng tạo của chủ nghĩa Mark Lenin.
Và điều kiện cụ thể của Việt Nam, cách mạng nước ta đã giành những thắng lợi to lớn có ý nghĩa lịch sử.
Đảng ta luôn nhấn mạnh chủ nghĩa Mark Lenin và tư tưởng Hồ Chí Minh là nền tảng tư tưởng của Đảng.
Kim chỉ nam cho mọi hoạt động của cách mạng nước ta.